Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang làm rõ vụ bé trai bị điện giật tử vong khi nằm chơi cùng điện thoại đang được cắm sạc.
Trước đó, người thân phát hiện bé Lê Minh Thông, sinh năm 2002, quê Quảng Ngãi, nằm bất động trên gác gỗ của căn nhà số 343/38/45/8 đường Đất Mới, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh nên đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên bé đã tử vong. Qua công tác khám nghiệm hiện trường và giám định từ các y bác sĩ bệnh viện quận Bình Tân, nguyên nhân được xác định là do trong lúc nằm chơi với điện thoại, không cắm sạc nhưng ổ điện bị hở nên chạm tay vào và bị điện giật tử vong.
Ở căn gác xảy ra sự việc.
Mạng lưới điện được lắp đặt tạm bợ, nhiều vị trí được đấu nối sơ sài.
Tai nạn thương tâm xảy ra là lời cảnh tỉnh đến người dân trong việc thiết kế sử dụng nguồn điện. Chúng ta hoàn toàn có thể tránh được những sự cố tương tự nếu như ý thức được sự nguy hiểm của nó, đặc biệt là đối với trẻ em.